Diễn đàn Kinh doanh ASEAN năm 2020 đã được tổ chức trực tuyến.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tham dự và phát biểu khai mạc diễn đàn.
Với vai trò là Chủ tịch ASEAN 2020, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
ASEAN với quy mô GDP gần 3 tỷ đô la Mỹ, dân số gần 630 triệu người, thu nhập ngày càng tăng.
Là thị trường đủ lớn cho các tham vọng kinh doanh của nhiều tập đoàn lớn trên toàn cầu.
Hướng tới tầm nhìn ASEAN 2025 và hai nghìn ba mươi.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chia sẻ những quyết sách hợp tác kinh tế mạnh mẽ của ASEAN.
Như thúc đẩy vai trò trung tâm của ASEAN trong hợp tác kinh tế khu vực.
Và ưu tiên hợp tác với các quốc gia đối tác và các doanh nghiệp quốc tế.
Xây dựng các khuôn khổ hợp tác mang tính ổn định, bền vững, đặc biệt là cho phát triển nền kinh tế số.
Thủ tướng cũng khẳng định ASEAN coi trọng đồng hành giữa doanh nghiệp và chính phủ.
Chính phủ chấp cánh cho doanh nghiệp vươn tới và doanh nghiệp có nghĩa vụ đóng góp phát triển.
Hỗ trợ chính phủ hoàn thiện về quản trị, phục vụ.
Tại diễn đàn, các diễn giả đến từ khu vực nhà nước và tư nhân thảo luận về các cơ hội thương mại của ASEAN.
Trong bối cảnh các thách thức chính trị và chiến lược để doanh nghiệp duy trì và thúc đẩy tăng trưởng.
Từ việc tận dụng những lợi ích của quá trình số hóa cho đến chuyển dịch chuỗi cung ứng.
Và ứng dụng các bài học thực tiễn tốt nhất cho phát triển bền vững.
Hôm nay tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An ninh Hàng không Dân dụng Quốc gia, Phó trưởng ban thứ nhất.
Ban chỉ đạo phòng chống khủng bố quốc gia đã chủ trì hội nghị đánh giá công tác.
Bảo đảm an ninh an toàn hàng không dân dụng 7 tháng năm 2000.
Và bàn phương hướng nhiệm vụ những tháng cuối năm.
Phát biểu tại hội nghị, chỉ rõ các sự cố uy hiếp an toàn hàng không.
Vẫn xảy ra, trong đó phần lớn phát sinh do lỗi của con người.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam.
Cần điều tra, làm rõ nguyên nhân trực tiếp, gián tiếp và các yếu tố ảnh hưởng.
Nhằm đưa ra các biện pháp khắc phục phòng ngừa.
Bộ Giao thông Vận tải tích cực chỉ đạo các đơn vị trực thuộc phối hợp.
Trao đổi, xử lý thông tin liên quan để nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo an ninh.
An toàn hàng không. Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị chức năng phối hợp.
Với các đơn vị liên quan của ngành hàng không xây dựng phương án, kế hoạch đấu tranh hiệu quả.
Với tình trạng trộm cắp tài sản, hành lý của hành khách đi tàu bay.
Đặc biệt từ số đối tượng người nước ngoài.
Bộ Giao thông Vận tải chủ trì, phối hợp với các bộ Công an, Quốc phòng, Thông tin và Truyền thông.
Nâng cao hiệu quả công tác bảo mật, an ninh an toàn mạng thông tin.
Các hãng hàng không phải chịu trách nhiệm chính về công tác tuyển dụng, sử dụng phi công.
Nhân lực có tay nghề cao ở các vị trí quan trọng, tuyệt đối không để tái diễn các sự cố.
Uy hiếp an ninh an toàn hàng không xuất phát từ nguyên nhân chủ quan của con người.
Hôm nay, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Và Bộ trưởng Ngoại giao Ấn Độ Subrahmanyam Jaishankar đã đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 17.
Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Ấn Độ về hợp tác kinh tế, thương mại, khoa học và kỹ thuật dưới hình thức trực tuyến.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh, quan hệ kinh tế thương mại.
Đầu tư là hợp tác trọng tâm cần thúc đẩy trong thời gian tới và đề nghị hai bên tích cực triển khai.
Kết quả của kỳ họp tiểu ban thương mại hỗn hợp lần thứ tư vào tháng 1 năm 2019, nỗ lực duy trì.
Đã phát triển hợp tác thương mại, phấn đấu đưa kim ngạch hai chiều đạt 15 tỷ usd vào thời gian sớm nhất.
Và sớm ký kết bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực phòng vệ thương mại, góp phần mang lại.
Lợi ích thiết thực cho doanh nghiệp hai nước. Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đánh giá cao hai bên tích cực ủng hộ lẫn nhau ứng cử vào các tổ chức, diễn đàn đa phương. Cảm ơn.
Ấn Độ đã hỗ trợ Việt Nam trong khuôn khổ hợp tác Mekong sông Hằng. Chúc mừng Ấn Độ đã trúng cử.
Thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc nhiệm kỳ 2021-2022. Bộ trưởng Ngoại
Giao Ấn Độ khẳng định coi trọng vai trò trung tâm của ASEAN trong khu vực và đánh giá cao vai trò.
Điều phối viên của Việt Nam trong quan hệ ASEAN Ấn Độ giai đoạn 2015-2018. Hai bên cũng công bố hai.
Văn kiện quan trọng được ký kết nhân dịp này gồm bản ghi nhớ về hợp tác giữa Học viện Ngoại giao.
Việt Nam và Viện Đào tạo Ngoại giao Ấn Độ Sumawarai. Bản ghi nhớ về hợp tác giữa tổ chức.
Hàng hải Quốc gia Ấn Độ và Học viện Nghiên cứu Biển và Hải đảo Việt Nam.
Ngày hôm nay, thì đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tới dự và phát biểu.
Tại Diễn đàn Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh, Hoa Kỳ. Đây là một sự kiện đối ngoại quan trọng kỷ niệm 25 năm.
Quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ.
Phát biểu tại diễn đàn, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, thành phố kỳ vọng với tầm nhìn và các kế hoạch.
Phát triển trong tương lai của thành phố sẽ là động lực đẩy quan hệ thành phố Hồ Chí Minh và Hoa Kỳ đi xa hơn nữa.
Vượt mức 1 tỷ usd đầu tư và 9 tỷ usd kim ngạch xuất khẩu hiện nay.
Nhân dịp này, Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh và Cơ quan Thương mại và Phát triển Hoa Kỳ đã ký kết.
Thỏa thuận tài trợ cho dự án, hỗ trợ kỹ thuật xây dựng trung tâm điều hành đô thị thông minh.
Qua đó, phía Hoa Kỳ sẽ tài trợ không hoàn lại cho dự án là trên 1.166.000 đô la Mỹ.
Triển khai chỉ đạo của Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Chiều nay, ASEAN đã tổ chức hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 52 theo hình thức trực tuyến.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh chủ trì với sự tham dự của các bộ trưởng kinh tế ASEAN.
Tổng thư ký ASEAN và đại diện Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN.
Tại hội nghị, các bộ trưởng đã xem xét thảo luận và thông qua một số văn kiện chính do SEOM trình lên.
Trong đó chỉ số hội nhập số ASEAN và tài liệu tham chiếu về kết nối các trung tâm đổi mới sáng tạo.
Asean là hai trong tổng số 13 sáng kiến ưu tiên của Việt Nam cho năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Các sáng kiến còn lại vẫn đang được Việt Nam tham vấn và thúc đẩy triển khai.
Dự kiến sẽ được hoàn thành trong năm 2020 theo kế hoạch đề ra.
Mặc dù đại dịch COVID-19 vẫn đang tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường tại nhiều quốc gia ASEAN.
Việt Nam vẫn nỗ lực thúc đẩy việc tổ chức các hội nghị cấp bộ, cấp vụ.
Cũng như cấp nhóm công tác nhằm duy trì việc vận hành của khung hợp tác kinh tế ASEAN.
Thúc đẩy các hoạt động thương mại.
Đầu tư, kết nối, sáng tạo. Đặc biệt, chúng ta đã chủ động đề xuất và tham gia vào các sáng kiến khu vực.
Nhằm thúc đẩy phục hồi kinh tế, duy trì chuỗi sản xuất, chuỗi cung ứng khu vực và thế giới.
Về nội khối, ra tuyên bố chung của các bộ trưởng kinh tế ASEAN, kế hoạch hành động Hà Nội.
Về ngoại khối, ra tuyên bố chung và kế hoạch hành động của các bộ trưởng kinh tế ASEAN cộng 3.
Tuyên bố chung và kế hoạch hành động của các bộ trưởng kinh tế ASEAN Nhật Bản.
Tuyên bố chung của các bộ trưởng kinh tế ASEAN Trung Quốc và tuyên bố chung của các bộ trưởng kinh tế ASEAN Hàn Quốc.
Ngoài ra, hội nghị AEM 52 cũng đã trao đổi quan điểm về các diễn biến kinh tế ở góc độ toàn cầu và khu vực.
Bao gồm cả tác động kinh tế của đại dịch covid mười chín.
Một số nội dung nổi bật khác cũng đã được thảo luận.
Chuyển sang các thông tin về tình hình phòng chống dịch bệnh.
Covid-19 tại nước ta. Thưa quý vị, thông tin mới từ Bộ Y tế cho biết đã ghi nhận thêm 7 bệnh nhân COVID-19 mới và tất cả đều ở Đà Nẵng.
Nâng tổng số người nhiễm lên 1.029 người.
Bảy bệnh nhân mới ghi nhận tại Đà Nẵng có thông tin cụ thể như sau.
Ca bệnh 1023, nam 20 tuổi, Hòa Tiến, Hòa Vang, Đà Nẵng. Ca bệnh 1024, nữ 16 tuổi, Hòa Tiến, Hòa Vang, Đà Nẵng.
các bệnh một hai mươi bốn nữ mười sáu tuổi hòa tiến hòa vang đà nẵng

Được lấy mẫu ngày 24 tháng 8 tại khu vực đang được phong tỏa thuộc phường Hòa Tiến, quận Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Ca bệnh 1025, nam 70 tuổi, Mỹ An, Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng.
Ca bệnh 1026, nữ, 21 tuổi, Mỹ An, Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng.
Ca bệnh 1027, nam 43 tuổi, Mỹ An, Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng.
Ca bệnh 1028, nữ, 20 tuổi, Mỹ An, Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng.
Ca bệnh 1029, nữ.
Mươi sáu tuổi, Mỹ An, Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng.
Các bệnh nhân 1025 đến 1029 là những người cùng gia đình và tiếp xúc với bệnh nhân 1000.
Hiện tất cả các bệnh nhân được cách ly điều trị tại Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang.
Tính đến ngày 25 tháng 8, cả nước ghi nhận 1.029 bệnh nhân.
Trong đó có 592 người đã được điều trị khỏi, 27 người tử vong.
Thưa quý vị, 30 ngày đã trôi qua và đúng 16 giờ chiều nay ngày 25 tháng 8.
Bệnh viện Đà Nẵng đã chính thức được dỡ.
Lệnh phong tỏa, kết thúc thời gian cách ly và được chính thức mở cửa trở lại cùng với công tác khám chữa bệnh.
Bệnh viện Đà Nẵng là bệnh viện thứ tư trên địa bàn thành phố sau bệnh viện C, bệnh viện chấn thương chỉnh hình và phục hồi chức năng.
Bệnh viện Hải Châu được dỡ bỏ lệnh phong tỏa.
Trong thời gian tới, để giảm tải, lãnh đạo Bệnh viện Đà Nẵng đã lên kế hoạch tăng cường hỗ trợ nhân vật lực cho các bệnh viện tuyến dưới.
Phục vụ tốt cho công tác điều trị bệnh cho nhân dân.
Sau 14 ngày thực hiện nghiêm túc lệnh phong tỏa tạm thời, từ hôm nay 25 tháng 8.
Các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam và thành phố Tam Kỳ đã dỡ bỏ phong tỏa hai khu vực dân cư có liên quan đến hai mẹ con mắc COVID-19.
Là bệnh nhân thứ 841 và bệnh nhân thứ 859, trú tại phường Phước Hòa.
Ngoài ra, khu vực chợ Vườn Lài, khối phố 5, phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ cũng đã được dỡ bỏ lệnh phong tỏa.
Trong khi đó.
Vào 19 giờ chiều nay, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị đã được nới lỏng giãn cách xã hội.
Toàn tỉnh sẽ cơ bản thực hiện theo chỉ thị số 19.
Đây là quyết định được đưa ra tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Sau khi địa phương này đã cơ bản khống chế được dịch bệnh.
Các khu vực trước đó đã bị phong tỏa gồm khu phố 2, phường Đông Giang và tổ 5A.
Khu phố 1, phường Đồng Lễ, thành phố Đông Hà cũng đã được gỡ bỏ phong tỏa kể từ 19 h ngày 25 tháng 8.
Tuy nhiên, thành phố Đông Hà vẫn tiếp tục tạm dừng hoạt động các cơ sở dịch vụ kinh doanh không cần thiết.
Như karaoke, cơ sở làm đẹp, vũ trường, khu vui chơi.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ như quán ăn, nhà hàng, khách sạn, quán cà phê.
Điểm thăm quan và di tích lịch sử, vận chuyển khách công cộng đã được hoạt động trở lại.
Chúng tôi phải tiếp tục để truyền thông cho người dân, phải tiếp tục nâng cao nhận thức.
Và quan điểm đây là nới lỏng giãn cách chứ không phải chúng ta kết thúc giãn cách.
Vì vậy mà các cái hoạt động phòng chống dịch cũng phải tiếp tục để duy trì.
Chúng ta vừa là cho phép một số cái hoạt động dịch vụ thiết yếu hoạt động trở lại.
Nhưng đồng thời phải đề cao cái tinh thần của người dân là cảnh giác với dịch bệnh.
Tỉnh Quảng Trị ghi nhận 7 ca mắc covid mười chín, trong đó có một ca tử vong.
Sáu ca còn lại đều đã có kết quả xét nghiệm âm tính từ hai lần trở lên.
và có thể xuất viện trong những ngày tới.
Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các địa phương, cơ quan chức năng.
Và người dân.
Không được chủ quan, tiếp tục thực hiện các giải pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và trong lúc mà bối cảnh dịch bệnh COVID-19 còn phức tạp.
Mà sốt xuất huyết lại bùng phát cùng lúc thì sẽ vô cùng nguy hiểm.
Đây là nhấn mạnh của ngành y tế sau khi có ca tử vong vì sốt xuất huyết.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sở Y tế của thành phố Hà Nội cũng đã có công văn khẩn.
Về tăng cường triển khai phòng chống sốt xuất huyết.
Theo thống kê từ đầu năm 2020 đến nay.
hà nội có gần một năm trăm linh
1.500 trường hợp mắc sốt xuất huyết, giảm so với cùng kỳ năm 2022.
Nhưng đã có một trường hợp tử vong.
Sở Y tế Hà Nội cũng nhận định dịch bệnh sẽ có xu hướng gia tăng.
Trong thời gian tới, nguy cơ dịch chồng dịch với covid mười chín.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu CDC Hà Nội giám sát chặt chỉ số bọ gậy.
Mũi và tình hình bệnh nhân, hướng dẫn chuyên môn cho các trung tâm y tế.
Và hỗ trợ các đơn vị này triển khai chiến dịch vệ sinh môi trường.
Phun hóa chất trên diện rộng tại các khu vực có nguy cơ theo chỉ định.
Đối với các cơ sở khám chữa bệnh, Sở Y tế yêu cầu cần ra soát.
Điều chỉnh các quy trình tiếp nhận, sàng lọc phân loại ca bệnh.
Đánh giá đúng tình trạng người bệnh để có biện pháp điều trị phù hợp. Thưa quý vị, ưu tiên phát triển năng lượng sạch, năng lượng tái tạo để bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia. Đây là chủ trương trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng. Đây là sự kế thừa định hướng chiến lược phát triển năng lượng quốc gia của Việt Nam đã được đề ra trong nghị quyết số 55 của Bộ Chính trị, với các chính sách đột phá như là khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi để các thành phần kinh tế tham gia.
Trong lĩnh vực điện năng, giải quyết bài toán phát triển năng lượng bền vững cho Việt Nam trong tương lai. Nghị quyết 5 năm thì theo chúng tôi thấy là rất là thiết thực, cần thiết và kịp thời.
Nó chính là cái điểm tựa cho doanh nghiệp để vững tâm là đầu tư sâu rộng.
Vào trong cái lĩnh vực năng lượng tái tạo.
Nó là cái cơ sở để cho chính quyền gần với doanh nghiệp hơn.
Giúp đỡ doanh nghiệp hơn.
Minh chứng là với cái dự án lớn thứ nhì thế giới này.
Mà chúng tôi được sự giúp đỡ của tạo điều kiện của chính quyền địa phương.
Chúng tôi chỉ làm từ lúc khởi công cho đến lúc khánh thành.
Dự kiến là 15 tháng 11.
Chỉ có 7 tháng.
Khi có nghị quyết 5 năm thì ngoài cái việc đầu tư vào năng lượng.
Thì chúng tôi còn đi sâu hơn.
Có cái cơ sở để đi sâu hơn là đầu tư vào thiết bị sản xuất ra điện.
Đây nó như một cái chìa khóa để mở ra cái thị trường đầu tư.
Trong lĩnh vực năng lượng và lĩnh vực, đặc biệt là lĩnh vực điện năng.
Thì lúc đấy nó là một cái cơ hội để cho những cái nguồn cung về vốn.
Từ cái khu vực kinh tế tư nhân và cái nguồn cầu về vốn.
Đầu tư trong lĩnh vực điện năng nó gặp nhau.
Và như vậy thì nếu như có cái sự tham gia của cái nguồn vốn tư nhân.
Thì vô hình dung nó sẽ giảm bớt cái gánh nặng cho cái vốn ngân sách.
Và từ lâu nó đã là cái nguồn vốn chủ lực trong đầu tư.
Trong cái lĩnh vực năng lượng và lĩnh vực điện năng.
Theo các chuyên gia, để nghị quyết số 55 thực sự trở thành điểm tựa.
Cho phát triển năng lượng bền vững.
Các thành phần kinh tế, đặc biệt là kinh tế tư nhân.
Cần bám trúng và sát với những yêu cầu, mục đích cũng như những định hướng nguyên tắc.
Của nghị quyết.
Cái việc đầu tiên mà chúng ta cần phải triển khai là đó là cái việc nghiên cứu học tập.
Và quán triệt đầy đủ các cái tinh thần, ý nghĩa và phạm vi nội dung.
Cũng như là các cái khía cạnh cụ thể trong cái nghị quyết.
Và nhất là những cái vấn đề nó sẽ tác động và nó sẽ mở và tạo thuận lợi.
Cũng như là nó tiếp tục mở ra và đặt ra những cái nhiệm vụ mới.
Trong các lĩnh vực có liên quan.
Làm sao nó phải trúng và phải bám sát với lại những cái yêu cầu.
Mục đích cũng như là những cái định hướng và nguyên tắc của nghị quyết 55.
Đặc biệt là trong những vấn đề lớn liên quan đến cơ cấu của ngành điện.
Của các nguồn điện.
Tập trung thực hiện tốt nghị quyết số 55 của Bộ Chính trị.
Chính là giải pháp có tính khả thi cao để thực hiện tốt khâu đột phá chiến lược.
Là tiếp tục hoàn thiện hệ thống cơ cấu hạ tầng kinh tế xã hội đồng bộ, hiện đại.
Trọng tâm là ưu tiên phát triển hạ tầng giao thông, năng lượng, công nghệ thông tin.
Trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội 2021-2030.
Được đề ra trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Nằm trong khuôn khổ tuần lễ năng lượng tái tạo năm 2000.
Một chủ đề được tổ chức vào chiều nay, đó là chuyển dịch năng lượng công bằng.
Qua thúc đẩy phát triển các giải pháp điện mặt trời kết hợp nông nghiệp và điện mặt trời nổi.
Việt Nam được biết đến như một quốc gia dẫn đầu về tăng trưởng năng lượng tái tạo trong khu vực ASEAN.
Tuy nhiên, việc phát triển nóng các dự án điện mặt trời trang trại đã gây nên một vấn đề xã hội mới.
Đó là xung đột về sử dụng đất.
Tại một số địa phương đã xảy ra tình trạng lấy đất sản xuất nông nghiệp và đất rừng để làm trang trại mặt trời.
Phát triển điện mặt trời đơn mục tiêu sẽ không còn phù hợp trong điều kiện mới được đặt ra.
Điều này đã đặt ra yêu cầu cần phải tìm ra hướng đi mới và phát triển điện mặt trời kết hợp với sản xuất nông nghiệp và điện mặt trời nổi.
Là hai giải pháp đã được thử nghiệm và được đánh giá là có khả năng giải quyết các xung đột từ đất mà vẫn bảo đảm về yêu cầu phát triển năng lượng tái tạo.
Tại phiên tọa đàm, các chuyên gia đã cùng nhau thảo luận về tiềm năng lợi ích, các yêu cầu về công nghệ tài chính.
Các điểm nghẽn để có thể tháo gỡ khó khăn cho phát triển điện mặt trời kết hợp nông nghiệp và điện mặt trời nổi tại Việt Nam.
Chuyển sang các thông tin trong lĩnh vực về giáo dục.
Thưa quý vị, năm học này là năm học đặc biệt quan trọng vì đây là năm đầu tiên sẽ triển khai chính thức sách giáo khoa lớp 1 theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Và đến nay, các địa phương trên cả nước đều đã sẵn sàng.
Tại hội nghị trực tuyến giữa Bộ Giáo dục và Đào tạo và các địa phương trong cả nước.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ ghi nhận và đánh giá cao công tác chuẩn bị về cơ sở vật chất, nguồn lực và tâm thế của các địa phương.
Dành cho chương trình giáo dục phổ thông mới đối với bậc tiểu học.
Bộ trưởng đề nghị các địa phương chủ động hơn nữa về nguồn lực giáo viên, đáp ứng yêu cầu chương trình mới và mua sắm trang thiết bị phù hợp, tiết kiệm.
Bên cạnh đó, cần tăng cường tuyên truyền thông tin cho phụ huynh và học sinh.
Tại thành phố Đà Nẵng thì hôm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đã tổ chức tập huấn cho cán bộ, giáo viên coi thi, chấm thi, thanh tra thi trung học phổ thông bằng hình thức trực tuyến.
Để chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 vào ngày mùng 3 và ngày mùng 4 tháng 9 sắp tới, hơn 2.000 giáo viên tại 24 điểm trường tham gia tập huấn đã được phân nhóm, bố trí phòng cách phòng để vừa bảo đảm tập huấn vừa chấp hành giãn cách theo đúng quy định.
Sở cũng sẽ tiến hành xét nghiệm covid.
Cho hơn 11 thí sinh, hơn 2.000 giáo viên và 200 cán bộ dự phòng nhằm bảo đảm kỳ thi diễn ra an toàn trong tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn phức tạp.
Một tin vui vừa được Bộ Giáo dục và Đào tạo xác nhận. Phía Nhật Bản thông báo cả 4 thí sinh của đội tuyển quốc gia Việt Nam dự thi Olympic sinh học quốc tế năm 2020 đều đã đoạt giải.
Huy chương vàng thuộc về em Hồ Việt Đức, trường Trung học phổ thông chuyên Quốc học tỉnh Thừa Thiên Huế.
Kỳ thi Olympic sinh học quốc tế năm 2020 ban đầu dự định tổ chức tại thành phố Nagasaki của Nhật Bản.
Tuy nhiên, do dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp nên chuyển sang hình thức thi trực tuyến.
Đội tuyển Việt Nam dự thi tại Trường Đại học Khoa học Tự nhiên Đại học Quốc gia Hà Nội với tên gọi Thách thức Olympic sinh học quốc tế năm 2000.
Và trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 như hiện nay, thật khó để được thưởng thức các buổi hòa nhạc trực tiếp.
Thay vào đó, hòa nhạc trực tuyến là giải pháp khả.
Thi để đưa âm nhạc đến gần với công chúng.
Xu hướng biểu diễn trực tuyến đã bùng nổ trên khắp châu Âu.
Cùng với Nga, Hà Lan và Tây Ban Nha, các nhà hát cũng quyết định biểu diễn trực tuyến.
Nắm bắt xu hướng đó, mới đây, Dàn nhạc Giao hưởng Việt Nam đã tổ chức chương trình Season Opening Concert dưới hình thức trực tuyến để phục vụ người yêu nhạc Hàn Lâm.
Chúng tôi đã bị dừng lại cho đến bây giờ là khoảng hơn 6 tháng, không được tiếp cận với lại công chúng.
Và ngược lại là chúng tôi cũng.
Có được nhận được những cái sự phản hồi từ công chúng là làm thế nào đó để thưởng thức âm nhạc.
Và chúng tôi cũng đã mạnh dạn đầu tư phòng ốc, đầu tư trang thiết bị và chúng tôi sẽ cố gắng tận dụng cái mô hình này nhiều nhất.
Có thể để mang lại những cái tần suất tiếp cận được với khán giả được liên tục hơn.
Nó không bị giãn cách như là 6 tháng vừa rồi.
Trải nghiệm trực tiếp khi thưởng thức các buổi hòa nhạc.
Tại nhà hát khác xa so với việc thưởng thức âm nhạc từ màn hình TV hay điện thoại.
Nhưng vào thời điểm hiện tại, đây là lựa chọn an toàn của công chúng yêu nhạc.
Dù ở không gian nào đi nữa thì những nghệ sĩ biểu diễn luôn mong muốn mang lại những giá trị tinh thần cao nhất cho khán giả.
Tôi tin là với tất cả các nghệ sĩ khác chơi trong cái chương trình ngày hôm nay.
Thì là đôi khi khi mình đang chơi nhạc vào trong một cái khoảnh khắc rất là ngắn nào đó.
Thì chúng ta đều quên đi hết là.
Hiện tại ở ngoài kia nó đang hỗn loạn như thế nào và chúng ta vẫn chỉ nghĩ đến cái đẹp.
Và cái đấy là cái điều mà chúng tôi cũng rất là muốn duy trì và truyền những cái tốt đẹp đó đến với cả xã hội.
Có thể nói, hòa nhạc trực tuyến không chỉ là giải pháp tình thế.
Mà có thể trở thành xu hướng của âm nhạc đại chúng trong tương lai.
Tuy nhiên, để hòa nhạc trực tuyến đạt được hiệu quả như mong muốn.
Không chỉ là nỗ lực của những nghệ sĩ trực tiếp biểu diễn.
Mà cần sự chung tay của các nhà quản lý văn hóa.
Quyết định số 511 của Tổng Thanh tra Chính phủ, Thanh tra Chính phủ sẽ kiểm tra rà soát quá trình quản lý sử dụng đất, công tác thu hồi đất.
Công tác giải phóng mặt bằng, bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Các thủ tục liên quan đến cho thuê đất, giao đất, chuyển đổi mục đích sử dụng.
Quá trình tổ chức thực hiện dự án, công tác quản lý hoạt động xây dựng.
Quá trình giải quyết khiếu nại, phản ánh, kiến nghị của công dân liên quan đến dự án.
Đề xuất biện pháp giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.
Báo cáo Tổng Thanh tra Chính phủ trình Thủ tướng Chính phủ.
Thời hạn là 40 ngày làm việc kể từ ngày ban hành quyết định.
Hôm nay, Nhân dân tỉnh Thái Bình đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Xuân Đường sinh năm 1971 và vợ là Nguyễn Thị Dương sinh năm 1990.
Cùng đồng bọn về tội cố ý gây thương tích.
Ngày 30 tháng 3, anh Trịnh Ngọc Anh chú tại Thái Bình.
Có nhận vận chuyển một gói tài liệu của công ty trách nhiệm hữu hạn Đường Dương.
Từ Thái Bình đi Hà Nội. Do không thống nhất được địa điểm giao hàng.
Nên đã xảy ra mâu thuẫn và giao hàng muộn.
Sau đó Đường gọi điện yêu cầu Ngọc Anh về Thái Bình gặp.
Và vợ chồng Đường đã tra hỏi, đe dọa anh Ngọc Anh.
Sau đó cùng với 4 đối tượng khác đánh nạn nhân gây thương tích.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đường 3 năm 6 tháng tù giam.
Các bị cáo Dương, Mạnh, Hòa, Bằng, mỗi bị cáo 3 năm tù giam.
Bị cáo Quý 2 năm tù giam.
Ngày nay với mong muốn cho con vào học tại các ngôi trường chất lượng.
Có một số phụ huynh đã tìm mọi cách để chạy trường cho con.
Và lợi dụng được tâm lý này, nhiều đối tượng đã tiến hành lừa đảo.
Để chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định tạm giữ.
Đối với Phan Thị Tú Anh, sinh năm 1994, ở thôn Mậu Lâm, xã Dân Tiến.
Để điều tra về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và lừa đảo chiếm đoạt.
Đối tượng này đã làm giả giấy chứng nhận trúng tuyển nguyện vọng 2.
Và trường Trung học phổ thông Minh Châu để chiếm đoạt hơn 243 triệu đồng.
Của người dân.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.